Những năm trở lại đây, tại vùng núi tỉnh Quảng Trị, cứ vào vụ sản xuất lại xảy ra tình trạng người dân.
Sau khi sử dụng thuốc bảo vệ thực vật, vứt bừa bãi các loại vỏ thuốc ra khu vực bìa rừng, ven sông suối.
Gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng, đặc biệt là nguồn nước sinh hoạt.
Thực trạng trên đòi hỏi sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Trong việc xử lý nghiêm hành vi gây hại này.
Cứ bắt đầu vào vụ sắn, cà phê hay vụ lúa, trên những bờ ruộng, bia rừng, ven sông suối.
Nhiều loại chai thuốc bảo vệ thực vật sau khi được sử dụng bị vứt ngổn ngang, không có địa điểm thu gom tiêu hủy. Sử dụng thuốc bảo vệ thực vật và vứt bỏ thuốc bảo vệ thực vật sau sử dụng bừa.
Theo cái thông tư 35 đã xử phạt vi phạm hành chính. Đấy. Tuy nhiên là lực lượng cán bộ của chi cục rất là mỏng, lực lượng thanh tra chuyên ngành rất là mỏng, mà cái sự vào cuộc của chính quyền địa phương ở trên đó là đang còn rất thấp.
Cho nên là vấn đề xử lý còn gặp rất là nhiều khó khăn.
Trung bình mỗi năm ở địa bàn huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị sử dụng từ 20 đến 30 tấn thuốc bảo vệ thực vật.
Như vậy đồng nghĩa với việc có hơn 2 đến 3 tấn bao bì, chai thuốc bảo vệ thực vật thải ra môi trường.
Đặc biệt là khu vực sông suối.
Trong khi đó, nước sinh hoạt của nhiều người dân ở các xã vùng cao huyện Hướng Hóa.
Chủ yếu lấy từ các con suối nhỏ này.
Họ dùng thuốc phun trên đồi là nhất là mưa là trôi hết, là ụ hết trụ suối đây.
Không ăn cũng chết mà ăn cũng chết.
Để khắc phục tình trạng thiếu nước sạch, huyện Hướng Hóa đã đầu tư hơn 100 giếng khoan dọc 7 xã vùng lìa.
Tuy nhiên, nước ở giếng khoan này bị ô nhiễm vôi nặng nên người dân không thể sử dụng.
Thống kê chung hàng năm là các cái bệnh nổi trội nhất.
Đặc biệt là đường tiêu hóa, sỏi thận, có những trẻ em.
Mới 5, 6 tuổi mà đã mắc sỏi rồi.
50% là phụ nữ bị viêm phụ khoa.
Sông suối thì bị ô nhiễm thuốc bảo vệ thực vật, còn giếng khoan thì bị nhiễm vôi.
Cuộc sống của người dân ở vùng cao huyện Hương Hóa đang gặp rất nhiều khó khăn.
Các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương ở tỉnh Quảng Trị cần sớm vào cuộc để ngăn chặn.
Xử lý nghiêm hành vi phun, xả chai lọ thuốc bảo vệ thực vật.
Khi sử dụng xong trên sông suối, góp phần bảo vệ sức khỏe.
Rủi ro về bệnh tật cho cộng đồng dân cư cũng như bảo vệ môi trường sinh thái.